Do vi phạm về bảo vệ môi trường trong quá trình sản xuất, hôm nay tỉnh Đồng Nai đã niêm phong tất cả các hạng mục sản xuất của công ty trách nhiệm hữu hạn AB Mauri Việt Nam tại xã La Ngà, huyện Định Quán.
Trong thời gian niêm phong, công ty sẽ rà soát việc sản xuất và xử lý chất thải dưới sự giám sát của Cục Bảo vệ Môi trường miền Nam và các cơ quan liên quan tỉnh Đồng Nai, sau đó sẽ xem xét việc hoạt động trở lại của doanh nghiệp.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã chấp thuận cho công ty tăng công suất từ 5.000 tấn lên 6.000 tấn một năm.
Tuy nhiên, trong quá trình thử nghiệm, công ty không báo cáo cơ quan chức năng, không thực hiện đầy đủ biện pháp bảo vệ môi trường, làm ảnh hưởng đến người dân.